Kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức bắn pháo hoa chào mừng vào tối ngày 2 tháng 9.
Và nhiều chương trình văn hóa nghệ thuật trong dịp này.
Chương trình bắn pháo hoa nghệ thuật mừng 74 năm Quốc khánh sẽ diễn ra.
Vào lúc 21 h đến 21 h 15 phút ngày hai tháng 9.
Gồm hai điểm bắn tầm cao tại khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn, quận 2.
Tòa nhà Landmark, đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh.
Và điểm bắn tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11.
Toàn bộ kinh phí thực hiện bắn pháo hoa từ các nguồn xã hội hóa.
Từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh cũng tổ chức triển lãm kỷ niệm.
năm ngày cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng chín.
50 năm thực hiện di trúc Chủ tịch Hồ Chí Minh tại một số địa điểm.